Tiếp tục thông tin về tình hình mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Tính đến 17 giờ chiều qua, mưa lớn kéo dài gây lũ lụt đã khiến 7 người chết.
Hơn 14 nhà bị ngập, trong đó có 26 nhà bị thiệt hại hoàn toàn.
Đặc biệt, trận lũ quét kinh hoàng vừa xảy ra tại huyện miền núi Kỳ Sơn của tỉnh Nghệ An vào rạng sáng nay.
đã khiến một cháu bé 4 tuổi tử vong, một cháu hiện đang mất tích.
Và nhiều ngôi nhà tài sản của người dân bị cuốn trôi ngập nước.
Hiện mực nước tại các con sông ở tỉnh miền Trung, các tỉnh miền Trung thì đang xuống chậm.
Người dân bắt đầu quay trở về nhà để khắc phục hậu quả mưa lũ.
Như vậy tại tỉnh Nghệ An, mưa lũ đã làm 8 người chết, 1 người mất tích.
Trên 12.000 ngôi nhà bị ngập, 2.000 hộ dân phải sơ tán.
Hơn 10.000 hecta lúa và hoa màu bị thiệt hại, hơn 700 tấn muối bị hư hỏng.
Điểm trường bị ảnh hưởng bởi lốc xoáy và mưa lũ.
Đêm qua và sáng nay tại khu vực huyện miền núi Kỳ Sơn đã xảy ra mưa lớn kéo dài.
Gây thiệt hại nặng nhất là tại xã Tà Cạ, khu vực thị trấn Mường Xén.
Khiến các cơ quan và nhiều nhà dân bị cô lập. Lực lượng công an cùng chính quyền và bà con nhân dân.
Đang tích cực thực hiện các biện pháp ứng phó với thiên tai.
Còn tại tỉnh Thanh Hóa, mưa lũ nhiều ngày qua cộng với việc xả lũ của các hồ đập trên địa bàn.
Khiến nước lũ dâng cao hơn, hàng trăm hộ dân với hàng nghìn nhân khẩu.
Tại các huyện Nông Cống, Như Thanh, Như Xuân, thị xã Nghi Sơn bị ngập nặng.
Nhiều khu vực dân cư bị chia cắt cô lập do các tuyến giao thông bị ngập.
Địa phương đang điều tiết xả lũ của các hồ chứa đầy nước.
Huy động lực lượng giúp ổn định đời sống và sản xuất cho bà con.
Mưa lớn liên tục nên nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Ở trung du, vùng núi, ven sông, nhất là ở hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Khoanh vùng những nơi nguy cơ cao nhất là các huyện Quỳ Châu, Quế Phong, Kỳ Sơn, Con Cuông, Tương Dương, Thanh Chương của tỉnh Nghệ An.
Và Hương Sơn, Hương Khê, Vũ Quang của tỉnh Hà Tĩnh.